Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua 8 tháng 3, lễ ký kết kế hoạch phối hợp công tác năm 2024-2025 giữa Vụ 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục.
Bắt buộc trường giáo dưỡng, Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng, Bộ Công an, cùng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã diễn ra tại Hà Nội. Tham dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, ông Nguyễn Huy Tiến, Phó Viện trưởng Thường trực Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, ông Nguyễn Xuân Tuyên, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Tại lễ ký kết, các đơn vị đều khẳng định kết quả phối hợp đã góp phần bảo đảm công tác tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự, công tác quản lý điều trị, đối tượng áp dụng biện pháp tư pháp bắt buộc chữa bệnh được thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Việc các đơn vị ký kết kế hoạch phối hợp được thực hiện trong năm 2024-2025 sẽ tạo cơ sở pháp lý quan trọng để các đơn vị phối hợp toàn diện, chặt chẽ hơn nữa trên các mặt công tác có liên quan, đồng thời tạo tiếng nói chung nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, bất cập trong thực hiện quy định của pháp luật.
Để thực hiện có hiệu quả kế hoạch phối hợp, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị các đơn vị phát huy tính chủ động, tích cực nâng cao công tác tham mưu, giúp lãnh đạo các đơn vị trong giải quyết, hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật có liên quan, tăng cường phối hợp rà soát, ký quy chế quy định phối hợp giữa Viện Kiểm sát Nhân dân cấp tỉnh với trại giam, trại tạm giam, cơ quan thi hành án hình sự, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong thực tiễn công tác của các đơn vị, góp phần thực
Hiện hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ được giao. Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, hưởng ứng tháng thanh niên năm 2024, sáng nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên năm 2024 và khai mạc hội trại thanh niên.
Phát động tháng thanh niên 2024, tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ tập trung triển khai 3 nội dung chính, gồm tổ chức quán triệt nghiêm túc tới toàn thể cán bộ, đoàn viên thanh niên, nhận thức đầy đủ, sâu sắc những quan điểm, tư tưởng định hướng chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh hiện nay, đẩy mạnh các hoạt động tình nghĩa, tình nguyện, an sinh xã hội, tập trung tổ chức các hoạt động đồng hành, hỗ trợ chăm lo cho cán bộ, đoàn viên thanh niên cấp cơ sở.
Ngay sau lễ phát động, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khai mạc hội trại thanh niên với sự tham gia của 20 đoàn trại sinh. Đây là một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng với nhiều hoạt động ý nghĩa, bổ ích chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2000.
Được tôi rèn trong mọi gian nan thử thách, các thế hệ công an Nghệ An nối tiếp nhau vun đắp nên truyền thống cao đẹp.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp, xứng danh đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trên quê hương Bác Hồ kính yêu.
Được hình thành từ tiền thân là các đội tự vệ đỏ trong cao trào Xô Viết Nghệ Tĩnh 1930-1931, Công an Nghệ An đã trở thành mũi nhọn tiên phong trong cuộc đấu tranh chống phản cách mạng.
Trải qua các thời kỳ lịch sử, Công an Nghệ An luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Mưu trí dũng cảm chiến đấu, lập nhiều chiến công oanh liệt.
Các biện pháp mà mình tăng cường nhiều nhất đó là công tác nắm tình hình, nắm chắc tình hình ở cơ sở, nắm chắc nguyên tâm tư nguyện vọng của người dân, nắm chắc tình hình hoạt động của tội phạm.
Và từ đó mình tham mưu và đồng thời như vậy là mình tổ chức các lực lượng để làm sao đó nắm được rồi thì phải có biện pháp đấu tranh có hiệu quả nhất.
trong những năm qua công an nghệ an đã vận dụng sáng tạo
Vận dụng sáng tạo chủ trương đổi mới của Đảng, các biện pháp công tác của ngành, tập trung tham mưu, triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp phòng ngừa, đảm bảo an ninh chính trị, an ninh biên giới, an ninh xã hội, mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, khám phá nhiều vụ án chuyên án hình sự, kinh tế, ma túy lớn, không để hình thành tội phạm có tổ chức, hoạt động theo kiểu xã hội đen, chặn cung, giảm cầu, xây dựng xã biên giới sạch về ma túy.

Chính sách của Đảng, của Nhà nước về đảm bảo an ninh và trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, nhất là lực lượng tại cơ sở, thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Thời gian tới, tiếp tục quán triệt chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, của Thường trực Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Công an Nghệ An sẽ tiếp tục quyết tâm cao, nỗ lực lớn, trên dưới một lòng, tận tâm, tận lực để xây dựng lực lượng Công an Nghệ An chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và thấm nhuần học tập sáu điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, xứng đáng với đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và tự hào là người cán bộ.
Công tác trên quê hương của Bác Hồ vô vàn kính yêu. Trải qua gần 8 thập kỷ xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, các thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Nghệ An đã không ngừng nỗ lực, ra sức thi đua, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc, góp phần tô thắm thêm lịch sử của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Bài học lớn nhất chính là dựa vào sức dân và tinh thần đoàn kết cầu thị, tạo nên khí phách, bản lĩnh công an nhân dân trong thời kỳ mới.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, việc triển khai đề án số 06 của Chính phủ đã góp phần nâng cao chất lượng phục vụ của ngành y tế, chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Đơn cử như giờ đây, người dân chỉ cần sử dụng căn cước công dân gắn chip điện tử khi đi làm thủ tục khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Và hiện việc triển khai xây dựng hồ sơ sức khỏe điện tử, sổ sức khỏe điện tử trên nền tảng ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đề án 06 cũng được kỳ vọng là một trong những giải pháp nhằm nâng cao công tác khám chữa bệnh.
Để làm rõ hơn nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Ngày hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, triển khai các nhiệm vụ đề án 06 của chính phủ.
Thành phố Hà Nội là địa phương đầu tiên trong cả nước được lựa chọn để triển khai thí điểm lập hồ sơ sức khỏe điện tử, sổ sức khỏe điện tử.
Vậy câu hỏi được đặt ra, hồ sơ sức khỏe điện tử là gì?
Người dân sẽ có được những lợi ích như thế nào khi có hồ sơ sức khỏe điện tử?
Theo đó thì thay vì phải cầm một cuốn sổ sức khỏe giấy như thế này.
Thì mỗi người dân sẽ được thiết lập một hồ sơ sức khỏe điện tử duy nhất và trọn đời.
Từ lúc sinh ra cho đến khi mất đi.
Toàn bộ thông tin mỗi người đi khám chữa bệnh ở bất kỳ cơ sở y tế nào cũng sẽ được cập nhật, lưu trữ trong hồ sơ sức khỏe điện tử.
Từ hồ sơ này thì người dân có thể tự quản lý đánh giá yếu tố nguy cơ đối với sức khỏe của bản thân.
Giảm các chi phí khám chữa bệnh, được tư vấn điều trị, hướng dẫn chế độ dinh dưỡng khi kết nối với mô hình khám chữa bệnh từ xa.
Và đặc biệt, với hồ sơ sức khỏe điện tử, khi được kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cơ sở dữ liệu về chuyên ngành sẽ giúp người dân giải quyết nhanh các thủ tục hành chính.
Còn đối với các y bác sĩ, có thể ngay lập tức tra cứu được lịch sử khám chữa bệnh, các kết quả xét nghiệm, đơn thuốc của người bệnh trước đó.
Ở phạm vi rộng hơn, hồ sơ sức khỏe điện tử cũng sẽ giúp cho công tác đánh giá, hoạch định chính sách phòng chống dịch bệnh.
Của các cơ quan quản lý được kịp thời khi có dữ liệu về sức khỏe của người dân.
Đây là một trong hai bệnh viện được thành phố Hà Nội lựa chọn thí điểm việc kết nối liên thông dữ liệu khám chữa bệnh.
Với hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử của thành phố.
Nhờ có sự chuẩn bị về hạ tầng công nghệ, số hóa hồ sơ bệnh nhân từ cách đây 2 năm.
Vì vậy, năm 2023, khi triển khai xây dựng hồ sơ sức khỏe điện tử, bệnh viện đã kịp thời đáp ứng các yêu cầu về chuẩn hóa dữ liệu.
Hiện tại thì số mà hồ sơ để đẩy lên làm sổ sức khỏe điện tử đã có gần 46.000 hồ sơ, liên tục để rà soát.
Làm sao mà đảm bảo các cái trường thông tin của chúng ta đầy đủ nhất đối với bệnh nhân.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Ba Vì, triển khai các nhiệm vụ của đề án 06.
Hiện viện đã liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe, giấy chứng sinh, giấy báo tử.
Và triển khai đăng ký khám chữa bệnh bằng căn cước công dân gắn chip qua mô hình kiosk tự phục vụ.
đây là nền tảng quan trọng
Quan trọng giúp bệnh viện từ tháng 11 năm ngoái cho đến nay.
Khi triển khai lập hồ sơ sức khỏe điện tử được thuận lợi hơn. Để triển khai cái sổ sức khỏe điện tử thì về phía bệnh viện thì cũng đã triển khai các cái tính năng của trên phần mềm là để cung cấp các cái dữ liệu của người bệnh khi đến khám chữa bệnh, như là các cái thông tin về hành chính, thông tin về.
Thông tin về quá trình khám chữa bệnh của bệnh viện. Và tất cả cái đó là trên hệ thống phần mềm quản lý của bệnh viện. Hiện, việc khởi tạo dữ liệu trên hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử thành phố đã ghi nhận được những kết quả ban đầu.
Theo đó đã hoàn thành thí điểm việc kết nối liên thông từ hệ thống và dữ liệu khám chữa bệnh.
Từ hai bệnh viện Sanh Pôn và Đức Giang, đồng thời bổ sung thêm 6 trường dữ liệu.
Việc kết nối thí điểm liên thông dữ liệu bảo hiểm y tế dự kiến được áp dụng thí điểm.
Tại cơ sở khám chữa bệnh ở 10 địa phương gồm Ủy ban nhân dân các quận, huyện Mỹ Đức, Hoài Đức, Ba Vì, Hà Đông, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Các bệnh viện thuộc thành phố gồm Hòe Nhai, Thanh Nhàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai trên toàn bộ các cơ sở khám bệnh chữa bệnh của thành phố.
Từ các trạm y tế, các phòng khám đa khoa, các trung tâm y tế, các bệnh viện trên toàn địa bàn.
Kể cả các bệnh viện công lập và ngoài công lập.
Khi mà chúng tôi triển khai như vậy thì sẽ tạo nên được.
Một cái dữ liệu rất lớn về hồ sơ sức khỏe người dân.
Và người dân sẽ được quản lý theo dõi sức khỏe của mình.
Tiến tới một người dân từ khi sinh ra đến khi mất đi đều được quản lý sức khỏe.
Hiện nay sổ sức khỏe điện tử thì thực hiện cái thí điểm, triển khai thí điểm trên địa bàn Hà Nội.
Thành phố cũng đã ban hành kế hoạch 269.
Phân công rất là cụ thể cho các sở ban ngành.
Đặc biệt với sự hỗ trợ của tổ đề án 06.
Của chính phủ và các bộ ngành.
Đặc biệt là C06 Bộ Công an.
Thì cái việc triển khai với cái lộ trình theo cái kế hoạch này.
Thành phố đang theo đúng hướng và đúng với cái lộ trình đã đặt ra trong kế hoạch.
Theo lộ trình, Hà Nội sẽ triển khai thí điểm trong 3 giai đoạn.
Và sẽ kết thúc trong tháng 6 năm nay.
Thời điểm hiện tại thì đã hoàn thành cấp cho khoảng 3.650 tài khoản.
Cho các đơn vị cá nhân tham gia khai thác sử dụng hệ thống.
Đạt tỷ lệ một trăm linh.
Thành phố cũng tập huấn cho toàn bộ các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Hướng dẫn liên thông dữ liệu khám chữa bệnh lên hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử.
Giai đoạn 2 kéo dài đến hết tháng 3 sẽ tập trung cập nhật dữ liệu.
Kết quả khám chữa bệnh của người dân trên địa bàn toàn thành phố.
Làm sạch và kết nối dữ liệu.
Ghi nhận thực tế tại các bệnh viện triển khai thí điểm như là.
Bệnh viện Đa khoa Ba Vì, Sanh Pôn, Đức Giang.
Quá trình đồng bộ hóa các phần mềm đang được tiến hành để hoàn thiện việc liên thông dữ liệu.

Kết nối chia sẻ dữ liệu giữa hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử thành phố Hà Nội với cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm cũng là một trong những điểm nghẽn hiện nay. Hiện các đơn vị của Bộ Công an.
Trước mắt là chúng ta tập trung toàn bộ những nhóm công dân đã đóng bảo hiểm y tế.
Và ở các bệnh viện công.
Chúng ta ưu tiên hàng đầu, sau đó tiếp tục chúng ta triển khai ra các diện rộng như là các bệnh viện tư.
Như các phòng khám tư, để như vậy là chúng ta từng bước để chúng ta hoàn thiện được có cái bộ dữ liệu.
Mang lại cái giá trị cho người dân thủ đô nói riêng cũng như là tất cả những người dân trên cả nước nói chung.
Có một quyển sổ sức khỏe điện tử.
Và đặc biệt Hà Nội thì ngoài cái 48 cái trường thông tin theo cái quyết định 4206 của Bộ Y tế.
Thì thành phố Hà Nội cũng rà soát, Sở Y tế tham mưu thành phố bổ sung thêm 25 trường thông tin nữa.
Để thu thập thông tin với 73 cái trường thông tin này.
Thì cũng sẽ là cơ sở để rà soát, phân tích, đánh giá, vừa là phục vụ cho người dân.
Vừa là phục vụ cho các cơ quan quản lý nhà nước trong vấn đề phân tích đánh giá.
Để bảo vệ sức khỏe cho người dân trên địa bàn thành phố.
Việc kết nối, chia sẻ và hiển thị thông tin.
Sức khỏe của người dân trên ứng dụng VNeID, đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh thông tin.
Trong quá trình lưu trữ, khai thác dữ liệu hồ sơ sức khỏe điện tử, sổ sức khỏe điện tử của người dân.
Không để thất thoát, lộ lọt và sử dụng dữ liệu vào mục đích bất hợp pháp.
Trong quá trình triển khai thí điểm, tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ.
Cũng như Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Sẽ phối hợp hỗ trợ thành phố Hà Nội thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để xây dựng dữ liệu sổ sức khỏe điện tử, hồ sơ sức khỏe điện tử và các nội dung có liên quan.
Kết quả thí điểm tại Hà Nội sẽ là căn cứ quan trọng để đánh giá tổng kết và triển khai rộng rãi trên phạm vi toàn quốc.
Góp phần quan trọng vào tiến trình chuyển đổi số quốc gia, phục vụ an sinh xã hội và phát triển đất nước.
Và đến đây phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.